Cây tiêu Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam từ lâu được mọi người biết đến là giống tiêu quý.
Chất lượng thơm ngon, được thị trường ưa chuộng, trở thành cây chủ lực của huyện Tiên Phước.
Tuy nhiên do nhiều nguyên nhân khác nhau nên diện tích trồng tiêu trên địa bàn huyện đã giảm sút mạnh.
Có thời điểm chỉ còn vỏn vẹn 10 hectare.
Để khôi phục loại cây này, năm 2014, Ủy ban nhân dân huyện Tiên Phước đã xây dựng.
Dự án đầu tư hỗ trợ phát triển cây tiêu Tiên Phước giai đoạn hai nghìn.
Với tổng nguồn vốn đầu tư hơn 14 tỷ đồng.
Qua triển khai bước đầu, dự án đã đem lại được nhiều kết quả rõ rệt.
Đời sống người dân được cải thiện nhờ trồng tiêu.
Dự án đầu tư hỗ trợ phát triển cây tiêu Tiên Phước giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Đã tác động mạnh mẽ đến phong trào khôi phục và phát triển cây tiêu Tiên Phước trên địa bàn huyện.
Trong 5 năm qua, toàn huyện đã hỗ trợ trồng mới và phục hồi được hơn 150 trái tiêu.
Nâng tổng diện tích tiêu lên 150 ha, tăng 110 ha so với năm 2013. Tôi mới làm ban đầu có 50 cây, mà giờ tôi làm 250 cây rồi.

Để mà mở rộng nhân vườn tiêu trở lên thêm lên. Giống tiêu Tiên Phước thuộc giống tiêu sẻ, có mùi thơm đặc trưng.
Chùm trái ngắn, năng suất trung bình khoảng từ 1,5 đến 2 tấn một hectare.
Nếu thâm canh tốt thì đạt từ 2,5 đến 3 tấn một hectare.
Nhờ có hương vị thơm nên tiêu Tiên Phước không chỉ được người tiêu dùng trong nước ưa chuộng.
Mà còn xuất khẩu sang các nước như Nhật Bản, Trung Quốc, Đài Loan, Nga.
Hiện tại, hạt tiêu đen của Tiên Phước được bán với giá khoảng 600.000 đồng một kg.
Cao gấp từ 5 đến 7 lần so với hạt tiêu của các địa phương khác trong nước.
Từ năm 2012 bắt đầu tiến hành công tác phục hồi.
Đến nay chúng tôi đã tiến hành phục hồi và mở rộng diện tích ra đến nay khoảng là gần 150 hectare.
Như vậy có thể nói là cái chủ trương về cái phục hồi và phát triển cây tiêu của huyện là hoàn toàn đúng đắn.
Hiện nay nhân dân rất là hưởng ứng.
Riêng hàng năm có khoảng là 150 mô hình là nhân dân tự đăng ký trồng theo mô hình là 100 trái trở lên.
Trong đó có những mô hình 500 đến 1.000 trái tiêu.
Qua triển khai dự án đầu tư hỗ trợ phát triển cây tiêu Tiên Phước.
Cho thấy diện tích tiêu ở Tiên Phước đã được khôi phục và phát triển nhanh chóng.
Đời sống người trồng tiêu được cải thiện rõ rệt.
Tuy nhiên, để cây tiêu Tiên Phước phát triển bền vững và hạt tiêu Tiên Phước ngày càng được người tiêu dùng trong nước và nước ngoài ưa chuộng.
Tỉnh Quảng Nam và huyện Tiên Phước cần tiếp tục có chính sách hỗ trợ, khuyến khích người dân mở rộng diện tích.
Gắn với việc chăm sóc nhằm giữ gìn và nâng cao chất lượng sản phẩm của hạt tiêu Tiên Phước.